Ngày 13 tháng 4 năm 2023, Công an phường Bồ Đề, quận Long Biên đã phát đi thông báo tìm người mất tích là chị PNQ, sinh năm 1984 ở chung cư Burr River, phường Bồ Đề, quận Long Biên.
Chị Quy rời nhà từ sáng ngày 12 tháng 4 nhưng chưa thấy về.
Xe ô tô của chị cũng không thấy đâu. Gia đình và cơ quan không liên lạc được với chị. Rà soát camera giám sát của tòa nhà Burr River.

người này có dấu vân tay hoàn toàn chung khớp với dấu vân tay của đối tượng để lại tại hiện trường vụ án
ngay sau khi xác định được danh tính đối tượng trương việt hùng
Cơ quan điều tra đã lần theo dấu vết của đối tượng qua camera giám sát hai bên đường. Quanh khu vực ở cả hai hiện trường thì phát hiện đối tượng vào một điểm giao dịch. Tại đây, đối tượng ngồi lại và đếm tiền để nạp vào tài khoản game. Rà soát theo cái hướng đi của đối tượng, xác định là đối tượng sau đó có đến một quán game thuộc địa bàn phường ngay rất gần của cái hiện trường vụ án, và đối tượng vào đây đã chơi ở đây khoảng gần 2 tiếng đồng hồ. Đấy, thì qua rà soát và xác định làm việc với lại chủ quán game thì thấy xác định được là đối tượng này.
Có thể lẩn trốn. Trên các cung đường gần khu vực bến xe buýt, một người lái xe buýt cho biết có thấy đối tượng sử dụng phương tiện này theo hướng đi đến bến xe Mỹ Đình.
Nhưng đi nửa đường đối tượng xuống xe và lên một xe ôm công nghệ.
Tại cái hướng chiếu camera tại cái cửa xe đấy thì phát hiện là đối tượng đi ra và cầm theo nhiều điện thoại.
Sử dụng một lúc hai máy thì lúc đấy đặt ra nghi vấn là đối tượng vừa sử dụng máy của nạn nhân.
Vừa sử dụng máy của bản thân.
Và khi mà đối tượng đứng đấy thì là tại khu vực đấy thì là có rất nhiều xe ôm tự do.
Nhưng mà đối tượng là không bắt những cái người xe ôm đấy, không mượn những người xe ôm đấy.
Mà là đối tượng tiếp tục sử dụng điện thoại.
Sau đấy thì là mới di chuyển lên một chiếc xe ôm mang áo màu vàng và nghi vấn đấy là của hãng Bi.
Thông tin của người lái xe ôm công nghệ cho biết người có đặc điểm như mô tả đã xuống bến xe Mỹ Đình.
Chia làm rất nhiều mũi công tác, thì chúng tôi ngay trong đó có một mũi công tác đi ngay về Hà Nam, Phủ Lý Hà Nam là nơi mà bố mẹ đối tượng đang ở đấy.
Sinh sống ở đấy.
Thì qua các công tác trinh sát nắm địa bàn thì thấy được là đối tượng thời điểm mà chúng tôi có mặt đấy là đối tượng không về nhà.
Thì dựng qua làm việc và dựng các mối quan hệ của đối tượng thì thấy được đối tượng có một số các quan hệ các tỉnh như Hòa Bình, Bắc Giang, Bắc Ninh.
Và chúng tôi đã báo cáo ban chỉ đạo vụ án và đã được các tổ công tác đã được tổ chức đi xác minh tại các quan hệ của đối tượng, dựng các quan hệ này.
Tại những địa điểm ở các tỉnh nghi ngờ đối tượng có thể lẩn trốn đều không có phát.

Ngay tại thời điểm đó, mũi công tác tại Hà Nam cho biết đã phát hiện dấu vết đối tượng Hùng gần khu vực đường tàu tại thành phố.

Cơ quan điều tra đã bắt được Hùng khi đối tượng đang có ý định chờ tàu đến để tự sát.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận do bản thân ham chơi, nợ nần nhiều, biết chị Quy là người có tài sản nên nảy sinh ý định sát hại chị Quy để cướp tài sản.
cơ quan công an hùng khai nhận do bản thân ham chơi nợ nần nhiều biết chỉ quy là người có tài sản nên nảy sinh ý định sát hại chỉ quy để cướp tài sản
cơ quan công an hùng khai nhận do bản thân ham chơi nợ nần nhiều biết chỉ quy là người có tài sản nên nảy sinh ý định sát hại chỉ quy để cướp tài sản
Đâm thấu bụng, tổn thương vỡ lách, thủng cơ hoành, thủng dạ dày, thủng tim, dẫn đến tử vong.
Nguyên nhân nào dẫn đến việc kẻ thù ác có thể xuống tay với anh Công?
Anh Công vốn là bộ đội phục viên, tính tình hiền lành.
Gần đây anh có mua xe khách để chạy tuyến Bình Liêu Hà Nội.
Anh không có nhiều quan hệ xã hội phức tạp hay mâu thuẫn lớn với ai để có thể dẫn đến bị giết.
Khi lực lượng chức năng xuống làm việc với gia đình anh Công thì được cung cấp thông tin.
Cách đây gần một tháng, anh Công có va chạm với một chủ xe khác chạy cùng tuyến này.
Với lý do tranh giành khách trên tuyến đường.
Nhưng chỉ là những va chạm nhẹ, không đáng kể để dẫn đến những thù hận nghiêm trọng.
Thanh loại từng cái loại mâu thuẫn một thì cuối cùng chỉ trụm lại là một cái mâu thuẫn lớn nhất có thể diễn đến cái việc xảy ra việc bắn nhau, gọi là anh.

Vụ án không có nhiều căn cứ và đây là hướng điều tra duy nhất.
Giả soát thật sâu, kỹ lưỡng tất cả những nhà xe chạy cùng tuyến với xe của anh Công.
Trong số những chuyến xe chạy cùng tuyến Bình Liêu Hà Nội thì có nhà xe của Ngô Tiến Long.
Và điều đặc biệt nữa, Ngô Tiến Long chính là người đã có va chạm với anh Công thời gian trước.
Đây là những xe cạnh tranh nhau với khách trên cùng tuyến đường.
Một tia hy vọng mong manh về hướng điều tra của vụ án đã được hé mở.
Ngô Tiến Long được đưa vào danh sách nghi vấn hàng đầu.
Ngô Tiến Long có một gia đình hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh với rất đông thành viên.
Để phục vụ cho mục đích điều tra, các điều tra viên đã phải xác minh tất cả các thành viên.
Cũng như những mối quan hệ xung quanh Ngô Tiên Long.
Tuy nhiên, kết quả xác minh thu được toàn thể gia đình Long.
Đều không hề có bất minh về thời gian hoặc biểu hiện khác lạ.
Về tâm lý, không có dấu hiệu vừa phạm tội.
Vậy là giải thuyết duy nhất về hướng điều tra đã đi vào ngõ cụt.
Vụ án dường như đang thử thách những người làm công tác điều tra.
Ai là người giết anh Nguyễn Đăng Công khi mà đối tượng hiểm nghi duy nhất không có biểu hiện phạm tội nào?
Mặt khác, anh Công cũng như hành khách trên chuyến xe đều là người bình liêu.
Nếu đối thủ của anh Công trực tiếp ra mặt để tấn công anh Công.
Thì việc nhận diện lại quá dễ dàng.
Kẻ thù ác sẽ phải có những tính toán khác để đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Có khi nào đối tượng chủ mưu mượn tay người khác để thực hiện hành vi này hay không?
Dù là rất mơ hồ nhưng những hướng điều tra mới lại tiếp tục được đưa ra.
Đó là những gì? Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Từ giả thuyết thuê sát thủ gây án, ban chuyên án quay trở lại xuất phát điểm của vụ án.
Bắt đầu từ bốn đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội.
nhóm đối tượng gây án bàn truyền án quay trở lại xuất phát điểm của vụ án

Bởi chúng đã nghiên cứu kỹ thời gian và thời điểm gây án một cách hoàn hảo.
Vào lúc 5 giờ sáng ở giữa đoạn đường vắng vẻ, hành khách hầu hết đều đang lơ mơ ngủ.
Khi tiếng súng nổ lên bất ngờ sẽ khiến họ hoảng loạn.
Nên khả năng nhận diện được chúng là rất thấp.
Giả thuyết đặt ra là như vậy, nhưng truy tìm tung tích bốn đối tượng ở đâu?
Quả là một việc làm chẳng khác nào mò kim đáy biển.
Giả thuyết có thể là cho rằng là đúng nhưng không biết là bắt đầu từ đâu.
Thực ra thì trong các vụ điều tra trọng án thì nó sẽ có nhiều lúc, nhiều giai đoạn.
Có thể là rất muốn làm nhưng không biết bắt đầu làm từ cái gì.
Từ những cái thực ra gọi là kinh nghiệm đấu tranh.
Và có thể là chúng ta có thể nói là cái giác quan cảm nhận nghề nghiệp.
Cái lúc bí quá thì chưa biết bắt đầu từ đâu thì phải có những cái giác quan mà.
Thực hiện như vậy thì đồng chí Tài, đồng chí Công là rất nhiều vụ án đã làm việc với xác minh ở phía Hải Phòng.
Thì khi đã không có đối tượng trong người nhà thì phải nghĩ đến là thuê.
Thuê thì phải là thuê hoặc nhờ thì phải người ngoài tỉnh.
Chứ trong tỉnh thì cũng cái xác suất thấp hơn.
Một mối công tác ngay lập tức được triển khai về Hải Phòng.
Chuyến công tác này có một điều đặc biệt là tổ trinh sát đã mời được một người phụ nữ đi cùng.
Đó là một hành khách trên chuyến xe định mệnh.
Nhân chứng duy nhất khẳng định mình có thể nhận diện được đối tượng gây án.
Về nhân chứng này thì trong vụ án này.
Nhân chứng này có một cái vai trò rất quan trọng.
Mặc dù là nhân chứng nhưng chính là gì?
Những cái đối tượng hai bên đối tượng liên quan trong vụ án này.
Giữa đối tượng và nạn nhân là đều có mối quan hệ với cái cô này.
Và thực tế thì cô này có làm ăn buôn bán một cái loại hàng, một cái mặt hàng.
Mà cả hai đối tượng giữa bị hại và nạn nhân này.
Nạn nhân và đối tượng này đều có cái nhu cầu là hợp tác để làm ăn và vận chuyển cái hàng cho cô này.
Nhưng khi vụ án xảy ra thì nó lại không xảy ra ở trên địa bàn tỉnh Yên.
Mặc dù cô Hồng là cô sống ở tại địa bàn thị trấn Tân Yên.
Những vụ án xảy ra ở một nơi khác.
Nhưng mà trong quá trình điều tra thì.
Thực hiện yêu cầu điều tra là chúng tôi đã chấp nối các sự kiện và xác định được.
Và cũng đánh giá với cái vai trò của nhân chứng và cái người liên quan là cô Hồng.
Trong vụ án này là rất lớn và rất quan trọng.
Hóa trang rất nhiều vai diễn khác nhau.
chính xác là rất nhiều vai diễn khác nhau
Nhiều địa bàn khác nhau.
Nhiệm vụ của tổ công tác này là phải xác định và khoanh vùng.
Những nhóm đàn anh đàn chị giang hồ cộm cán có đủ độ liều lĩnh.
Và có những biểu hiện nghi vấn trong thời gian xảy ra vụ án ở Bình Liêu.
Bởi vì nghi vấn nguồn gốc của nhóm sát thủ có thể ở Hải Phòng hoặc tỉnh ngoài.
Nên bên cạnh mũi trinh sát Hải Phòng ngay tại Quảng Ninh.
Những biện pháp nghiệp vụ khác cũng được tiến hành song song.
Với nhận định chúng hẳn phải có một thời gian tiếp cận.
Khảo sát địa bàn.
Nhận diện nạn nhân.
Và phải có chỗ ăn nghỉ.
Thì mới có thể lên kế hoạch để thực hiện một vụ án không dấu vết như vậy.
Các nhà nghỉ khu vực Cẩm Phả, Hà Long và Bình Liêu.
Được tiến hành giả soát thận trọng.
Thế nhưng với số lượng lớn lên đến hàng nghìn nhà nghỉ.
Ở vùng đất du lịch nổi tiếng như Quảng Ninh.
Thì đó cũng là việc làm không dễ dàng.
Cái việc rà soát ở nhà nghỉ.
Trong vòng một tuần đối với chúng tôi cũng rất là khó khăn, tại vì ở khi.
khi giả soát nhà nghỉ
Nó xảy ra những cái tình trạng.
Khách đến nhưng không báo nghỉ.
Khách đến không báo nghỉ.
Mà chỉ đến thuê.
Xong rồi lại đi.
Còn nhiều cái tình huống khác nữa.
Thì chúng tôi cũng.
Làm vừa một mặt vừa rà soát.
Các nhà nghỉ.
Nhưng vừa một mặt là.
Làm công tác là vận động.
Chủ nhà nghỉ.
Là phải trình báo.
Chúng tôi tập trung xác minh những gì?
Có thể một nhóm.
có thể một nhóm
Hoặc ít hơn.
Thì có thể chúng nó.
Lúc mới đến có thể là.
Hai hoặc ba.
Nhưng mà ở trước đó.
Trước cái ngày.
Nghĩa là thuê từ tối.
Sáng mùng 7.
Thì xảy ra.
Thì tối mùng.
6, tối mùng 5.
Tối mùng 4.
Thứ ba.
Xem là có.
Ở đấy không?
Và cũng phải trao đổi trực tiếp với.
Với quản lý nhà nghỉ đó.
Đấy có phải là.
Khách du lịch không.
Hay là người đến.
Làm ăn thì thế nào?
Hoặc nếu mà chẳng hạn.
Các đối tượng này đến.
Theo cái diện này thì chỉ có.
Không phải là khách du lịch đâu.
Đến cái có thể là.
Ở lì trong phòng.
Chỉ đi ra một thời gian.
Một ít thời gian nhất định thôi.
Gây án như thế này.
Cũng tránh ra ngoài nhiều.
Có nhiều nhân chứng biết.
Thì có đấy.
Cái đó là cái nhận định.
Để rà soát.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau hơn nửa tháng.
Tích cực điều tra.
Triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ đồng bộ.
Nhằm truy tìm tung tích.
Của nhóm sát thủ.
Tại mũi trinh sát.
Ở Hải Phòng.
Mặc dù đã hóa trang.
Thành nhiều vai khác nhau.
Với sự hỗ trợ rất nhiệt tình.
Của nhân chứng.
Nhưng trong số hàng chục.
Nhóm anh chị cộm cán.
Được nhận diện.
Thì nhân chứng đều khẳng định.
Là không giống.
Với nhóm đối tượng.
Trên xe khách.
Còn mũi trinh sát.
Ở nhà nghỉ.
Thì hai trong số.
Các nhà nghỉ.
Được rà soát.
Có một số thông tin.
Về nhóm đối tượng.
Nhưng khi lần theo địa chỉ.
Chúng để lại.
Ở nhà nghỉ.
Để xác minh.
Thì không cho ra kết quả.
Vậy là lại một lần nữa.
Cơ quan điều tra.
Cũng xác định.
Trong phạm vi.
So với vị trí gây án.
Ở phường Cẩm Sơn.
Không hề có một nhà nghỉ nào.
Điều này hoàn toàn hợp lý.
Bởi khi gây án.
Chúng thừa khôn ngoan.
Để chọn địa điểm gây án.
Là chỗ vắng nhà dân.
Vậy một việc quan trọng nữa.
Cần xác minh.
Bốn đối tượng này.
Cần phải có người.
Đưa tới địa điểm gây án.
Sẽ là người.
Làm công việc này.
Chúng tôi cũng.
Chế được hơn.
Số lượng.
Bởi vì là.
Lúc đó là tờ mờ sáng.
Số lượng người.
Cái ca ngày.
Chạy xe ôm.
Thì gần như.
lúc đó là
người ta chưa đi
Và người làm đêm.
Thì thường người ta làm cố.
Thì số lượng không quá nhiều.
Đấy là nói về.
Cái nhận định như vậy.
Để rà soát được số lượng đó.
Thì cũng rất là.
Bởi vì là.
Trên địa bàn.
Thành phố Cẩm Phả.
Rất nhiều taxi.
Và cũng rất nhiều.
Làm xe ôm.
Thậm chí là.
Rất nhiều là.
Quá trình.
Có thể là.
Nghỉ ca này.
Chạy xe ôm.
Sẽ ra cái.
Khi mà mình rà soát.
Khi mà vụ án.
Mình rà soát.
Các hãng taxi.
Thì không có hãng taxi nào.
Xuất hiện ở.
cái khoảng thời gian
Xảy ra vụ án.
Sau khi đấy.
nguyên đánh giá đối tượng
sẽ đến hiện trường
Bằng xe máy.
Lực lượng trinh sát.
Đã quay trở lại hiện trường.
Vụ án gặp gỡ.
Với nhiều người.
Có khả năng.
Xuất hiện gần địa điểm gây án.
Vào thời điểm sáng sớm.
Và lúc này.
Chỉ có những người lao động.
Như lao công.
Bán hàng rong.
Là có thể ra đường.
Các trinh sát.
Đã thu được.
Một thông tin quan trọng.
Đã nhìn thấy.
Hai chiếc xe máy.
Chở sáu đối tượng.
Phóng rất nhanh trên đường.
Càng khẳng định.
Đối tượng đến hiện trường.
Bằng xe máy.
Là có căn cứ.
Ban chuyên án.
Tập trung sàng lọc.
các người làm nghề
Chạy xe ôm.
Kể cả những người.
Và những người.
Một điều thuận lợi.
Là thời điểm gây án.
Vào khoảng 5 giờ sáng.
Nên không có quá nhiều.
Phương tiện hoạt động.
Cùng thời điểm đó.
Công an Quảng Ninh.
Đang thực hiện.
Một đợt truy quét.
Tội phạm ma túy.
Trên địa bàn.
Trong số những đối tượng.
Có một đối tượng.
Tên là Nguyễn Trung Hiếu.
Có những lời khai.
Tương đồng với nghi vấn.
Của cơ quan điều tra.
Về việc chở.
Bốn đối tượng.
Vào dạng sáng.
Ngày bảy tháng mười một.
Hắn khai là.
Từ Đức Cường.
Nhờ chở bốn người.
Và có trả công.
Để thực hiện việc này.
Hiếu đã nhờ.
Thêm một người bạn của mình.
Là Trần Quốc Hưởng.
Cùng chở với mình.
Nhưng cả Hiếu và Hưởng.
Đều không biết.
Bốn người này là ai?
Một cái tên khác.
Là Từ Đức Cường.
Đã xuất hiện.
Đây có khả năng.
Là manh mối mới.
Để điều tra vụ án.
Sau khi bắt giữ.
Hai đối tượng vận chuyển.
Thì cũng làm rõ hơn.
Cái tính chất.
Mức độ vụ án.
Và vai trò của.
Lúc đó mới xác định.
Vai trò.
Của một đối tượng.
Rất quan trọng.
Đối tượng Cường.
Thì yêu cầu đặt ra.
Ban chuyên án.
Phải tổ chức.
Truy bắt bằng được.
Có đầu mối.
Ra được từ được cửa.
Nhưng Từ Đức Cường.
Và anh Hưởng khẳng định.
Khi lấy được ảnh.
Khẳng định là.
không phải một trong bốn đối tượng này
không phải một trong bốn đối tượng
Gây án này.
Mà chỉ là Từ Đức Cường.
Để chở như vậy thôi.
Và có trả công bao tiền.
Tôi lâu không nhớ hết.
Nhưng mà có trả công bao tiền đấy.
Quá trình như vậy là.
Vụ án như vậy là.
Đến lại bế tắc.
Từ Đức Cường.
Không phải là người trực tiếp gây án.
Từ Đức Cường.
Không có mặt hiện trường.
Và Tôn Đức Cường.
Lúc đó lại bỏ trốn.
Tia sáng vừa lên.
Đã lại vụt tắt.
Bởi đối tượng đã bỏ đi khỏi nhà.
Cách đây gần một tháng.
Tất cả mọi yêu cầu điều tra lúc này.
Là tập trung bắt Cường.
Thì mới nắm được.
Nhóm đối tượng gây án là ai.
Điều đó là ưu tiên số một.
Trong giai đoạn điều tra tiếp theo.
Từ Đức Cường là một người Việt gốc Hoa.
Bố mẹ của Cường sinh sống.
Ở thành phố Hạ Long.
Bố Cường khi ấy đang bị bệnh.
Tuy nhiên hầu hết anh em họ hàng Cường.
Đã di cư về Trung Quốc.
từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Một thông tin đáng lưu.
Chú ý là Cường có hai người bác.
Hiện vẫn ở lại Việt Nam.
Một người sống ở quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Và một người ở Trảng Bom, Đồng Nai.
Nhiều khả năng Cường có thể đã vào Nam.
Để lẩn trốn.
Sau khi nhận định điều này.
Đồng chí Hoàng Văn Định.
Và đồng chí Vũ Trường Thi.
Lập tức xách ba lô lên đường vào Nam.
Dù thông tin về dấu vết của Cường.
Dù rằng thông tin về đường đi của đối tượng.
Rất mong manh.
Trên chặng đường.
Bắt chuyến bay vào Nam.
Trong lòng những điều tra viên bộn bề lo lắng.
Từ Đức Cường có thực sự vào Nam hay không?
Địa bàn huyện Trảng Bom rất rộng lớn.
Phải bắt đầu từ đâu để tìm ra địa chỉ?
Người họ hàng nhà Cường.
Một cách nhanh nhất.
Bao nhiêu câu hỏi đặt ra trong lòng những điều tra viên trẻ.
Nhưng xác định.
Bất cứ nơi đâu có thông tin về tội phạm.
Họ sẵn sàng lên đường.
Không cho phép mình bỏ lọt bất cứ cơ hội.

Truy bắt tội phạm.
Trảng Bom là một huyện trung du của tỉnh Đồng Nai.
Dân số đông.
Bước chân đến mảnh đất này với nhiều hy vọng.
Có thể lần ra dấu vết tội phạm.
Đồng chí Hoàng Văn Định và Vũ Trường Thi xác định.
Mình sẽ bám sát địa bàn.
Trong một lần được công an huyện Trảng Bom mời cơm.
Đã có một chi tiết trùng hợp đầy bất ngờ.
Mới vào thì thực ra là.
Chưa thông tin cụ thể, mông lung.
Nó cũng.
Đi cùng với các anh em công an.
Thì vào thì.
Chúng tôi mới nghĩa là.
Đến bữa thì các anh mới.
Rủ bảo thôi thì ngồi nhậu.
Mới mời bọn tôi cái món.
Xào với hạt điều.
Thế ngồi một chút thì tôi mới giật mình.
Tôi bảo là.
Sái Sùng là.
Chỉ có ở Quảng Ninh.
Và đặc trưng nữa là.
Người miền Đông.
Đặc biệt là người.
Việt gốc Hoa.
Các đám cưới lúc nào cũng.
Phải có xoáy sâu.
Thế giật mình thì mới hỏi tỉ mỉ lại.
Anh là thế là.
Đặc thù của cái.
Cái nguồn gốc sái sùng nào?
Thì bảo ở đây là có.
Đặc biệt là có 3 xã.
Tập trung nhiều nhất.
Là xã Bầu Hàm 1.
Và xã Bầu Hàm 2.
Của huyện Trảng Bom.
Là.
Toàn bộ.
Hai xã này gần như là.
Không nói 100%.
Phải 80%.
Là dân gốc là người Việt.
Của Quảng Ninh và Lạng Sơn.
Là tập trung xác minh.
Các mối quan hệ.
Và các gia đình.
Ở hai xã đảo.
Thì xác định được là ra cái mối quan hệ.
Chúng tôi có tên.
Tên của người thân của Từ Đức Cường này.
Nhưng mà không biết ở xã nào.
Nhưng đến lúc có tên.
Đến xã là.
Hai xã đây là.
Các anh ấy hỗ trợ.
Kiểm tra là trong vòng một ngày.
Không chỉ xác định được đúng địa chỉ họ hàng nhà Cường.
Đồng chí Định và đồng chí Thi.
Còn nắm được chắc chắn.
Cách đây nửa tháng.
Từ Đức Cường có vào đây thăm bà con.
Như vậy là họ đã đi đúng hướng.
Thế nhưng họ đã bị chậm một bước.
So với đối tượng.
Khi mà anh em chúng tôi xuống đến Đồng Nai.
Thì xác định là đối tượng Cường.
Đã về cái địa điểm.
Mà chúng tôi xác định.
Đã về cái.
Cái địa điểm.
Chúng tôi xác định.
Và hiện tại đã đi ra khỏi địa điểm.
Nhưng trước khi đi thì Cường vẫn.
Có đi chơi với thanh niên ở.
Ở cái địa điểm ở Trảng Bom đấy.
Và có hẹn với thanh niên là mấy hôm nữa tao quay lại.
Sau khi mà biết.
Thông tin tôi với đồng chí Định là.
Quyết định là ở lại.
Ở Trảng Bom để đón lõng đối tượng.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời điểm hơn một tháng sau khi vụ án.
Nhóm sát thủ tấn công.
Và giết chết chủ xe khách tuyến Bình Liêu, Hà Nội.
Vào rạng sáng ngày mùng 7.
Tháng 11 năm 2000.
Sau quá trình điều tra dày công.
Ban chuyên án đã tìm ra manh mối đầu tiên.
Và duy nhất khi.
Thủ phạm đang lẩn trốn vào nhà bà con.
Ở khu vực huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai.
Những tình huống bất ngờ nào sẽ xảy ra?
Để tiếp tục thử thách lòng kiên trì.
Và sự mưu trí của các điều tra viên.
Mời quý vị cùng theo dõi tập 2.
Của chương trình.
Từ Đức Cường đã rời khỏi Trảng Bom.
Cùng với lời hẹn.
Một tuần sau quay trở lại.
Với đám thanh niên địa phương.
Điều này khẳng định hướng lập luận.
Của chuyên án đã đúng.
Tuy nhiên hành tung bí ẩn quán.
Trở thành một thách thức.
Đối với các điều tra viên.
Đang thực hiện một công việc không khác gì.
Mò kim đáy biển.
Tôi với đồng chí Định là.
Quyết định là ở lại.
Ở Trảng Bom để đón lõng đối tượng.
Tôi và đồng chí Định đã liên hệ.
Một nhà dân sát.
Sát cái nhà.
Vận động được một nhà dân.
Sát nhà đối tượng Cường.
Sẽ đến để tá túc.
Và hai anh em là.
Cái nhà dân ấy rất là bé.
Mà anh em chỉ nhờ được.
Mỗi cái gầm cầu thang.
Người ta để sinh hoạt trong gầm cầu thang thôi.
Vì là cũng không dám ra ngoài, ra ngoài thì.
Sợ ra ngoài người ta vì đấy là.
Tâm lý vùng miền.
Vùng quê mình mà đến mà ra.
Thì người lạ đến thì người ta sẽ biết.
Chờ khoảng độ hơn một tuần.
Hơn một tuần.
Đối tượng không quay lại.
tiếp theo bản lề
Yêu cầu của ban chuyên án.
Yêu cầu số 1.
Để làm rõ tiếp theo vụ án.
Thì phải bắt được Từ Đức Cường.
Nếu không bắt được Từ Đức Cường.
Này là đầu mối để giải quyết.
Đó là cái bản lề để mở.
Không bắt được thì.
Không thể xác định nổi.
Tiếp tục lại.
Phải xách ba lô.
Tiếp tục vào quận 5 Hồ Chí Minh.
Xác định được cái.
Khi có cái người nhà.
Bác họ đấy.
Thì cũng là một người họ hàng nữa thứ hai.
Quận 5 Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay lập tức đồng chí Định.
Và đồng chí Thi.
Lại bắt xe quay ngược lại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài khu vực quận 5.
Hai đồng chí còn phối hợp với.
Một mũi trinh sát khác của công an Quảng Ninh.
Khi ấy cũng đang công tác.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để mở rộng.
Tìm kiếm thông tin về đối tượng.
Tại những khu dân cư, khu công nghiệp.
Nơi tập trung rất nhiều người Bắc.
Vào làm ăn sinh sống.
Để không loại trừ khả năng Cường có thể nhờ.
Và ẩn náu tại nơi ở của bạn bè hắn ở đây. Giai đoạn đó thì tôi đang chỉ huy một tổ trinh sát.

Khu vực mà tập trung người dân phía Bắc vào tạm trú và lao động ở các khu công nghiệp. Mỗi khu vực đó đều có hàng nghìn người phía Bắc khi vào.

Định và Thi đã thu thập được trên chuyến xe khách Hoàng Long từ Sài Gòn về Hải Phòng.
Đúng như vậy, lúc này cơ quan điều tra đã có đủ căn cứ để ra lệnh bắt ba đối tượng.
Ngô Tiến Long, Lê Đức Thắng và Trần Quang Hùng.

Với mối quan hệ đã được thiết lập sẵn với Thắng.
Hai đồng chí Định và Thi dễ dàng tạo tình huống gặp gỡ thân tình với đối tượng mà không mảy may làm hắn nghi ngờ. Một buổi sáng, Định và Thi hẹn gặp Thắng tại nhà Thắng ở Hải Phòng để bàn công.